Ngày 15 tháng 11, các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia và hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng Malaysia đưa hơn 290 công dân Việt Nam từ Malaysia về nước.
Trong đó có phụ nữ mang thai, người cao tuổi, trẻ em dưới 18 tuổi.
Lao động hết hạn hợp đồng và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã cử cán bộ trực tiếp ra sân bay.
Hỗ trợ công dân hoàn thành các thủ tục cần thiết trước khi máy bay cất cánh.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh.
An toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.